Địa phương, đồng thời thông báo ngay cho cơ quan y tế trên địa bàn trong trường hợp xuất hiện các triệu chứng sốt, ho, đau họng, khó thở, giảm hoặc mất vị giác hay khứu giác. Với người chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19, thực hiện thông điệp 5K, cách ly tại nhà, nơi lưu trú trong vòng 7 ngày kể từ ngày đến hoặc về địa phương và tiếp tục hạn chế tiếp xúc, tự theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày tiếp theo. Thực hiện xét nghiệm vật chất di truyền ARN hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên mẫu đơn 2 lần vào ngày đầu tiên và ngày thứ 7 trong thời gian cách ly y tế tại nhà, nơi lưu trú. Cơ sở y tế thông báo ngay cho cơ quan y tế trên địa bàn trong trường hợp xuất hiện các triệu chứng sốt, ho, đau họng, khó thở, giảm hoặc mất vị giác hay khứu giác.
Trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS cov hai thì xử trí theo quy định.
Bộ Y tế cũng nêu rõ, người đi từ khu vực nguy cơ thấp đến khu vực nguy cơ cao hơn.
Sở Y tế trên địa bàn tiếp nhận người đến dựa trên đánh giá dịch tễ và tình hình dịch bệnh trên địa bàn để hướng dẫn theo dõi, cách ly, lấy mẫu xét nghiệm cho trường hợp cần thiết.
Bộ Y tế yêu cầu các đơn vị liên quan cần đẩy mạnh tuyên truyền, hướng dẫn người dân thực hiện các nguyên tắc phòng chống dịch.
Thực hiện thông điệp 5K và các biện pháp phòng chống dịch cần áp dụng tại nơi đến, phối hợp với các tỉnh thành phố khác.
Tổ chức đưa đón người dân có tổ chức, chú đáo, an toàn, đảm bảo các nguyên tắc về phòng chống dịch covid mười chín.
Thưa quý vị, trong văn bản mới nhất, Bộ Y tế gửi Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Long An và các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Đã có hướng dẫn cụ thể về việc xét nghiệm, cách ly phòng chống dịch COVID-19 với người di chuyển giữa các vùng nguy cơ.
Việc người dân đi lại giữa các vùng sẽ tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Nếu không kiểm soát tốt công tác phòng chống dịch. Vì vậy, xét nghiệm và cách ly y tế là cần thiết, có vai trò đặc biệt quan trọng.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã từng nhấn mạnh tính cấp thiết của vấn đề này.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam từng khẳng định, để thực hiện hiệu quả việc phòng chống dịch bệnh trong thời gian tới.
Thì phải làm tốt công tác tổ chức cách ly những người trở về từ vùng dịch, những người tiếp xúc với người nghi nhiễm bệnh.
Đặc biệt, cần phải thực hiện thật tốt công tác thực hiện cách ly tại cộng đồng.
Bởi thực hiện cách ly tại cộng đồng, mỗi một người tự cách ly là điều tối quan trọng nhằm mục tiêu dập dịch ngay và không tràn lan.
Dập dịch nhanh, dứt khoát, vừa đảm bảo cơ hội chống dịch, vừa đảm bảo ổn định xã hội, phát triển kinh tế.
Thực hiện tốt công tác cách ly không chỉ là lợi ích, trách nhiệm với chính bản thân mỗi người, với gia đình, người thân.
Mà còn là nghĩa cử cao đẹp với cả cộng đồng xã hội.
Sự chung tay của mỗi người dân trong thực hiện cách ly sẽ góp phần quan trọng trong việc phòng chống dịch bệnh nguy hiểm này.
Phân tích lý do cần thực hiện thần tốc xét nghiệm, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long nhấn mạnh.
Biến thể Delta lần này có đặc điểm sinh học rất khác biệt so với các biến chủng trước đây.
Nồng độ virus trên dịch hầu họng của bệnh nhân mắc biến thể này cao gấp 1.000 lần so với các biến thể trước đó.
Đồng thời tỷ lệ lây nhiễm bệnh này rất cao, một người có thể lây sang 9 đến 10 người.
Chu kỳ lây nhiễm ngắn, chỉ sau 48 giờ nhiễm virus.
Lượng virus đã có thể phát triển rất nhanh và lây cho người khác.
Đặc biệt trong thực tế, bệnh nhân có thể lây cho người khác mà không có dấu hiệu triệu chứng.
Vì vậy, để nhanh chóng kiểm soát, đẩy lùi dịch bệnh, cần triển khai thần tốc xét nghiệm trên diện rộng.
Để nhanh chóng phát hiện các ca bệnh.
Từ đó triển khai các biện pháp cách ly, khoanh vùng, dập dịch kịp thời, hạn chế phong tỏa.
Hay giãn cách kéo dài trên diện rộng, đồng thời thực hiện chăm sóc điều trị người bệnh một cách phù hợp.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế, cũng cho biết.
Xét nghiệm thần tốc diện rộng sẽ đánh giá được tình hình dịch tễ, mức độ lây nhiễm bệnh cho cộng đồng.
Tại thời điểm đó.
Đợt bùng phát COVID-19 lần thứ tư tại Việt Nam bắt đầu từ ngày 27 tháng 4 đến nay rất khốc liệt.
Với biến chủng Delta cực kỳ nguy hiểm và lây lan trên diện rộng tại nhiều tỉnh thành phố.
Ở góc độ chuyên môn, nhìn lại công tác chống dịch đợt 4 vừa qua.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết đã có 5 quyết định cân não được đưa ra.
Quyết định đầu tiên là phong tỏa toàn bộ vùng có dịch tại các khu công nghiệp của Bắc Giang, Bắc Ninh. Xét nghiệm tầm soát trên diện rộng, xét nghiệm nhiều vòng và lặp lại. Đây là bài học thành công nhất của Bắc Giang và Bắc Ninh trong thời điểm đó. Nếu chúng ta không thực hiện như vậy trong thời điểm đó, thì tình hình sẽ rơi vào trạng thái rất căng thẳng, nghiêm trọng. Bài học thành công này dựa trên cơ sở thực tiễn rất đúng đắn. Khi đó trên cơ sở phân tích về mặt dịch tễ học, sau khi trao đổi rất kỹ lưỡng, chúng ta quyết định phải dùng test nhanh kháng nguyên nhiều vòng.
Để bóc tách f đi cách ly, chăm sóc điều trị phù hợp, không để tiếp tục lây lan ra cộng đồng.
Bộ trưởng Bộ Y tế nhấn mạnh.
Theo người đứng đầu ngành y tế, nguyên lý của bệnh truyền nhiễm là cách ly nguồn truyền nhiễm.
Và muốn cách ly thì phải chờ xét nghiệm để phát hiện nguồn lây.
Có ý kiến cho rằng chỉ cần xét nghiệm người có triệu chứng.
Tuy nhiên có đến 80% số ca nhiễm không có triệu chứng, nếu bỏ sót thì nguy cơ lây lan cộng đồng là rất lớn.
Lúc đó Việt Nam đã triển khai cùng lúc các biện pháp an sinh xã hội, lập bệnh viện giã chiến.
Trung tâm hồi sức tích cực. Bắc Ninh, Bắc Giang là bài học điển hình của đợt dịch thứ tư.
Quyết định thứ hai là khi Thủ tướng, Ban chỉ đạo quốc gia quyết định giãn cách hàng chục tỉnh.
Thành phố khu vực phía Nam.
Đi cùng với đó, Việt Nam đã phải chuẩn bị tất cả các kịch bản, từ vấn đề về an sinh xã hội.
Đi lại, sản xuất kinh doanh, an ninh an toàn, sinh kế của người dân.
Những quyết định đúng đắn, sáng suốt trong thời điểm đó, nâng từng bước một.
Khi thấy không có khả năng kiểm soát do diễn biến dịch quá nhanh trong thời gian ngắn trên địa bàn hẹp.
Ngay lập tức, ban chỉ đạo đã đưa ra quyết định giãn cách tại 20 tỉnh, thành phố.
Nhờ vậy, tình hình dịch bệnh mới kiểm soát được tại khu vực phía Nam.
Quyết định đó đã góp phần ngăn chặn nhiều trường hợp nhiễm và tử vong trong khu vực này.
Theo giáo sư Nguyễn Thanh Long, quyết định thứ ba phải được quan tâm và phân tích sâu hơn.
Đó là điều động nguồn nhân lực, huy động một cách tổng lực.
Gần 300.000 lượt cán bộ, chiến sĩ, y bác sĩ, công an, quân đội đã được huy động cho tp hcm.
Hà Nội và các địa phương là điểm nóng về dịch bệnh.
Thủ tướng quyết định điều nhân lực từ 12 địa phương về Hà Nội để tiến hành chiến dịch thần tốc xét nghiệm.
Chiến dịch tiêm chủng vaccine cho nhân dân thủ đô.
Đây là chủ trương hết sức đúng đắn vì lực lượng hỗ trợ tại chỗ không thể bảo đảm yêu cầu về phòng chống dịch.
Nguyên tắc cơ bản là xét nghiệm phải nhanh hơn quá trình lây lan của dịch bệnh.
Quyết định thứ tư là chuyển hướng chiến lược, kết hợp hài hòa giữa lãnh đạo.
Chỉ đạo tập trung, thống nhất xuyên suốt và phân cấp, phân quyền trong tổ chức thực hiện.
Xác định xã phường là pháo đài, người dân là chiến sĩ, là trung tâm phục vụ, là chủ thể trong hoạt động phòng chống dịch.
Thiết lập những trạm y tế lưu động, điều động quân y vào khu vực phía Nam.
Bên cạnh đó, xét nghiệm thần tốc để phát hiện các trường hợp lây nhiễm, cách ly nguồn lây.
Từ đó chăm sóc điều trị sớm, hạn chế lây nhiễm và tử vong.
Đây cũng là quyết định mang tính chiến lược và hợp lý.
Quyết định thứ năm là việc thực hiện chiến lược vaccine rất quyết liệt.
Xung quanh thực hiện chiến lược này, Việt Nam đã vượt qua những rào cản rất phức tạp.
Nếu có kết luận của Bộ Chính trị, nghị quyết của Quốc hội, các nghị quyết của Chính phủ, quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Chúng ta rất công khai minh bạch.
Vấn đề mua sắm vaccine cũng được quan tâm để đảm bảo tiêm chủng bao phủ ngày càng rộng.
Tuy nhiên cần làm rõ thông tin để tránh tư tưởng phân biệt nguồn gốc vaccine từ các nước khác nhau.
Dẫn lời Bí thư Thành ủy Tp hcm Nguyễn Văn Nên, phải trong cuộc mới thấm mới hiểu hết gian khó.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long khẳng định, tất cả đường hướng, chiến lược được đưa ra đúng thời điểm, kịp thời, phát huy hiệu quả.
Và đặc biệt là rất linh hoạt, điều chỉnh trong thực hiện.
Trong những rủi ro, chúng ta chọn phương án ít rủi ro nhất.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại